Sáng ngày 24 tháng 7 tại Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Quân khu 5 tổ chức chương trình gặp mặt.
Tri ân những người có công, thân nhân liệt sĩ tiêu biểu hiện đang công tác trong lực lượng vũ trang quân khu.
Thực hiện công tác đền ơn đáp nghĩa, trong những năm qua, quân khu đã phối hợp chặt chẽ với cấp ủy.
Chính quyền địa phương và các địa phương của Lào, Campuchia đẩy mạnh công tác tìm kiếm.
Quy tập, tiếp nhận trên 2.650 bộ hài cốt liệt sĩ, thu thập hơn 20.000 thông tin phục vụ công tác.
Giải mã ký hiệu, phiên hiệu đơn vị, lập hồ sơ đề nghị công nhận liệt sĩ và cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Cho gần 7.000 trường hợp, tổ chức tốt việc chăm sóc cho hơn 19.000 cán bộ quân đội nghỉ hưu.
Tại buổi lễ, lãnh đạo quân khu đã hỏi thăm, tặng quà cho đại diện các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trao bằng khen cho 75 cán bộ, sĩ quan, quân nhân viên quốc phòng là con em các gia đình chính sách tiêu biểu.